Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo điều chỉnh giảm giá các loại xăng dầu từ 15 giờ chiều nay.
Theo đó, giá xăng giảm từ 661 đồng một lít đến 708 đồng một lít, các loại dầu cũng giảm mạnh.
Trong lần điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính giữ nguyên mức trích quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành. Sau khi thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên.
Giá các mặt hàng xăng dầu điều chỉnh như sau. Xăng RON 92 giảm 708 đồng một lít xuống còn 17.314 đồng một lít. Xăng E5 giảm 661 đồng một lít.
Còn 17.099 đồng một lít, dầu diesel 0,05S giảm 609 đồng một lít xuống còn 13.838 đồng một lít, dầu hỏa giảm 657 đồng một lít xuống còn 12.177 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3.5S giảm 528 đồng một kg xuống còn 10.850 đồng một kg. Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đều được áp dụng từ 15 giờ chiều ngày 21 tháng 3.